Cồn là một chất dễ cháy, được phân loại là hàng nguy hiểm và đã có quy định kiểm soát nghiêm ngặt việc mang dung dịch có cồn lên máy bay.
Tuy nhiên, trong tình hình dịch bệnh COVID-19, mỗi người thường trang bị cho mình một chai dung dịch sát khuẩn tay mà trong đó thành phần chủ yếu chính là cồn.
Như vậy thì hành khách có được mang dung dịch sát khuẩn lên máy bay hay không?
Đây là thắc mắc của rất nhiều người khi phải di chuyển bằng phương tiện này trong mùa dịch.
Những sản phẩm dung dịch sát khuẩn tay nhanh có lẽ là vật dụng bất ly thân cũng như là vô cùng cần thiết trong thời điểm này.
Tuy nhiên, trước sự đa dạng của vô vàn các loại dung dịch sát khuẩn tay nhanh có trên thị trường như hiện nay.
Thì chúng ta cũng cần phải tìm hiểu kỹ lưỡng về thành phần cũng như là dung tích của mỗi một chai dung dịch để tránh những phiền toái không đáng có khi mà chúng ta lựa chọn phương tiện di chuyển là máy bay.
Dung dịch rửa tay trong hành lý xách tay.
Mỗi lọ có dung tích.

Tổng số lượng được mang không vượt quá 2 lít và độ cồn không vượt quá 24.
Đó là hướng dẫn của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài về việc bảo đảm an toàn cho chuyến bay trước nhu cầu sử dụng dung dịch sát khuẩn tăng cao do dịch bệnh COVID-19 hiện nay.
Do vậy, mỗi hành khách khi di chuyển bằng phương tiện này cần tuân thủ hướng dẫn của nhân viên an ninh hàng không.
Tại các điểm kiểm tra an ninh trước khi lên máy bay và trước khi lên máy bay nên kiểm tra để bảo đảm dung dịch rửa tay của mình.
Không vượt quá những quy định này.